Nhỏ xinh hơn nữa và là chất xúc tác tuyệt vời trong xi măng để giúp tạo nên sức liên kết mạnh mẽ.
Chính là hạt cho bay thân thiện với môi trường.
Để có được sản phẩm cho bay là một thách thức không nhỏ.
Hành trình để có được chất phụ da xanh ấy không thể thiếu bàn tay những người công nhân.
Ngày đêm tâm huyết với việc tạo ra chất phụ gia xanh cho xi măng. Những năm gần.
Tiết kiệm diện tích hồ chứa mà còn tạo ra những sản phẩm xi măng.
Giúp làm tăng cường độ bê tông lên từ 1,5 đến 2 lần.
Kéo dài tuổi thọ công trình và rất hiệu quả khi xây dựng những công trình nhiệt điện, thủy lợi.
Đây thực sự là chất phụ gia quý có giá trị kinh tế cao, thân thiện hơn với môi trường.
Dùng cho bay thì chúng ta hoàn toàn là có thể nói đây là một vật liệu xanh.
Vì chúng ta giải quyết được vấn đề về môi trường.
Đấy là bài toán về mặt xã hội.
Tiết kiệm được.
Cái diện tích đất đai, tiết kiệm được cái tài nguyên khoáng sản.
Bởi vì khi đã dùng cho bay thì chúng ta hạn chế được rất nhiều.
Cái việc khai thác các cái tài nguyên khoáng sản để sản xuất vật liệu xây dựng.
Mà chúng ta dùng cho bay để thay thế.
Do đó mà cái vật liệu này các nước phát triển trên thế giới.
Thì họ nói đây là một những vật liệu xanh, thân thiện với môi trường.
Là nguyên liệu hoàn toàn mới ở nước ta.
Nên việc sản xuất ra nó là một bài toán khó.
Bên cạnh sự nỗ lực của các nhà khoa học, các nhà đầu tư.
Thì bộ phận công nhân chính là lực lượng nòng cốt thúc đẩy quá trình sản xuất.
Từ cách đây 10 năm, những người công nhân ở công ty cổ phần Sông Đà Cao Cường.
Đã đồng hành cùng nhau bước những bước đi chập chững.
Để cùng làm quen, mày mò và tìm hiểu về cho bay.
Về máy móc để tạo ra chất phụ gia tuyệt vời đó.
Rồi dần dần cải tiến kỹ thuật để thiết bị vận hành trơn tru.
Đồng bộ, năng suất lao động và hiệu quả sản xuất được tăng lên.
Bên cạnh nỗi lo cơm áo.
Gạo tiền phải thực sự tâm huyết với những hạt tro bay.
Những người công nhân mới có thể gắn bó lâu dài với nghề.
Như những người công nhân ở công ty cổ phần Sông Đà Cao Cường.
Anh Bùi Đức Long là công nhân kỹ thuật cao.
Được đào tạo về chuyên ngành cơ khí.
Ngày còn ngồi trên ghế trường học nghề.
Trước khi gắn bó với những chất phụ da xi măng này.
Anh đã có được những kinh nghiệm quý giá.
Khi làm việc với những máy móc thiết bị liên quan đến vật liệu xây dựng.
Đến với công việc hiện tại.
Cũng là một cái duyên, cái nghiệp gắn bó với anh 10 năm nay.
Khó khăn nhất là tìm ra được cái bài chạy.
Trong đó là có những cái thuốc để kích hoạt.
Để tách hai cái sản phẩm giữa than.
Để lấy được một cái tro bay tốt.
Chúng tôi đã phải nghiên cứu nó mất tầm khoảng 3 đến 4 năm.
Mới ra được cái sản phẩm này.
Và xử lý của nó thì nó liên quan đến vấn đề về các cái môi trường xung quanh.
Xong đó chúng tôi lại phải nghĩ ra những cách để thu gom toàn bộ những cái hạt tro bay hoặc những hạt than nó còn sót ở bên ngoài lại vào.
Được biết từ thế kỷ trước.
Các nhà khoa học trên thế giới đã sử dụng tro bay của các nhà máy điện đốt than để làm phụ gia cho bê tông.
Thấy được sự kỳ diệu của cho bay.
Với tinh thần đầy nhiệt huyết lại say mê khoa học.
Lại được sự hỗ trợ đắc lực từ phía công ty.
Anh Long đã cùng với đồng nghiệp nghiên cứu kỹ về chất phụ da xanh này.
Tìm tòi phương thức sản xuất phù hợp, tiên tiến.
Để cho ra đời sản phẩm cho bay từ việc tận dụng cho xỉ thải ra từ nhà máy nhiệt điện phả lại.
Khó khăn trồng chất khó khăn.
Nhưng không nản bởi sức trẻ và niềm say mê với những hạt cho bay thân thiện với môi trường.
Đã giúp anh vượt lên chính mình.
Thì tôi nhận thấy là một cái công việc về sản xuất cái tro bay này.
Để xử lý cái môi trường là rất chi là tốt.
Từ cái đam mê đó.
Và tôi trở về với công ty cổ phần Sông Đà Cao Cường này để làm việc.
Mục đích là hợp cùng với lại công ty để nghiên cứu.
Xử lý cái chất thải môi trường từ máy nhiệt điện Phả Lại xả ra.
Thành công đến khi công ty cổ phần Sông Đà Cao Cường, nơi anh công tác.
Là một trong những đơn vị đi đầu trong việc sản xuất cho bay.
Cung cấp nguyên liệu này cho các nhà máy sản xuất xi măng, gạch nhẹ khắp cả nước.
Với người công nhân ấy, được làm việc, được cống hiến.
Và góp một phần nhỏ bé vào công cuộc xanh hóa cuộc sống.
Là niềm hạnh phúc của anh.
Ngay từ bước đầu và tất cả các công đoạn, đồng chí Long hiểu rất rõ.
Hiểu rất rõ từ nguyên lý hoạt động của máy tuyển.
Và làm sao ra được cái sản phẩm mà đạt được cái tỷ lệ.
Tỷ lệ của cái cho thành phần cho vay mà cái tỷ lệ mình tuyển tách ra.
Từ cái tro bay và cái than ra cái tối ưu nhất.
Thì anh đã có nhiều sáng kiến, ví dụ như anh tiết kiệm được tất cả những cái nguyên liệu.
Ví dụ như cách thức pha chế dầu mỡ anh làm sao anh phải tính, anh tính được.
Đấy, cái tối ưu làm sao để tiết kiệm nhiên liệu mà được ra được cái sản phẩm đến cái chất lượng rất.
Chất lượng đạt hiệu quả.
Ngày nay, những người công nhân làm việc trong các công xưởng không còn làm việc thủ công.
Mà họ còn là những người có tay nghề kỹ thuật cao.
Là những kỹ sư được đào tạo bài bản trong các trường nghề, cao đẳng và đại học.
Chính những kiến thức được học trên ghế nhà trường.
Cùng với những kinh nghiệm tích lũy trong quá trình làm việc thực tế.
Các anh đã vận dụng để cùng nhau chế tạo ra hệ thống điều khiển trung tâm.
Nơi mà chỉ cần một thao tác bấm sẽ giúp công nhân vận hành máy móc sản xuất một cách chính xác và hiệu quả.
Một sản phẩm hoàn toàn được.
Những người công nhân của công ty cổ phần Sông Đà Cao Cường tự thiết kế, chế tạo, dễ dàng vận hành.
Là thành công tiếp theo trong hành trình chinh phục chất phụ gia thân thiện với môi trường.
Hữu dụng trong sản xuất xi măng.
Máy là công nghệ của được những kỹ sư của công ty chế tạo ra.
Và nó có tác dụng công nghệ như thế này, tức là người vận hành.
Chỉ việc ấn nút lên và các chế độ và bóc tách rồi tự động.
Nó sẽ bi là xi.
Sẽ tự cấp dầu và tự tuyển than.
Ra tới cái người vận hành ở máy vắt đầu kia là cho khô và ra thành phẩm.
Tôi vào công ty từ năm 2009.
Và tôi đã được công ty đào tạo cho thiết bị và máy móc công nghệ.
Rồi đến kỹ thuật là tôi đã nắm vững từ đó đến bây giờ.
Cùng với hệ thống điều khiển tự động trên.
Người công nhân sản xuất luôn phải có mặt bên dây chuyền đồng bộ.
Để giám sát sản xuất, xử lý sự cố nếu có.
Khâu sản xuất gồm có 4 khâu chính: hút liệu, tuyển nổi, hút lọc chân không.
Băng tải về kho thành phẩm.
Ở khâu hút liệu, người công nhân làm việc hoàn toàn ngoài trời.
Trong hồ chứa cho xỉ.
Nguồn cho xỉ của nhà máy nhiệt điện được bơm lẫn cùng với nước về hồ chứa.
Cùng thời điểm này, người công nhân sẽ lấy mẫu đầu vào để xét nghiệm.
Xác định độ đậm đặc của tro bay trong nước.
Trên cơ sở này, người công nhân sẽ tính toán.
Để vận hành máy móc hợp lý.
Với nồng độ nhất định, cho xỉ được bơm theo đường ống dẫn lên thùng điều hòa.
Ngày nắng cũng như ngày mưa, người công nhân vẫn cần mẫn dùng máy hút.
Có sử dụng động cơ và bơm hút công suất lớn để hút nguyên liệu vào nhà máy sản xuất.
Công đoạn đầu tiên của chúng tôi là cái tàu hút xỉ đây.
Nó sẽ quyết định đến toàn bộ cái dây chuyền sản xuất.
Bởi vì nó là cái người đầu vào đầu tiên.
Làm sao cái máy hút này.
Chúng tôi là điều chỉnh phải độ đậm đặc, phải đạt với lại cái tỷ số nồng độ.
Hoàn toàn là phải chú ý vào cái nồng độ của cái xỉ nó ở trong nước.
Để nhận biết thì chúng tôi đã có các cái phao để đánh dấu được.
Cái mốc nào là hút được cái nồng độ xỉ lên để tuyển.
Ở công đoạn tuyển nổi, sau đó được chia ra làm hai đường dẫn tới hai thùng tiếp xúc.
Tiếp xúc 1 và tiếp xúc 2.
Người công nhân dùng thuốc tuyển.
Làm chất dính bề mặt.
Thuốc tuyển và cho xỉ sẽ được trộn đều với nhau.
Từ thùng tiếp xúc, cho xỉ sẽ chạy sang máy tuyển.
Lúc này, người công nhân vận hành máy tuyển tách cho xỉ ra làm hai sản phẩm.
Sản phẩm có các hạt màu đen bám dính vào nhau, nổi lên mặt nước.
Và được gạt ra ngoài theo máng dẫn tới máy lọc hút chân không là than.
Sản phẩm có màu trắng là tro bay ưa nước, nằm chìm ở phía dưới.
Rồi theo máng dẫn chảy tới máy lọc hút chân không.
Khâu hút lọc chân không là khâu cuối trong quy trình sản xuất tro bay.
Đây là khâu rất quan trọng, dù được thực hiện trên máy móc thiết bị.
Nhưng rất cần kinh nghiệm của người thợ điều khiển máy.
Và sự giám sát thường xuyên của các kỹ sư và công nhân.
Khâu này sẽ tách nước ra khỏi tro bay và than theo quy trình.
Để đưa hai sản phẩm về độ ẩm 13% đến 16%.
Rồi chuyển tới băng tải đưa về kho thành phẩm.
Khi chúng tôi bắt đầu chạy ra cho vay thì cho vào đấy.
Sẽ tách nước ra khỏi tro bay.
Đúng về độ ẩm của nó phải 13%. Nên lúc nào chúng tôi phải chỉnh nước làm sao.
Cho nó phải đầy mặt để tách nước ra khỏi cho bay.
Thì độ ẩm cứ 13% là chạy ra ngoài là ok.
Để đảm bảo cho chất lượng sản phẩm đạt tiêu chuẩn cũng như an toàn lao động.
Những người công nhân từ ca trường tới các vị trí trực máy khác trong khi vận hành.
Luôn phải tập trung cao độ và kết nối chặt chẽ với nhau ở tất cả các khâu.
Từ khi nguyên liệu vào cho tới khâu cuối cùng của sản phẩm.
Cả chu trình sản xuất không nhiều khâu trồng chéo và có sự hỗ trợ của máy móc thiết bị.
Nhưng thiếu bàn tay và khối óc của người thợ trong mỗi giai đoạn để kiểm tra, điều chỉnh và vận hành.
Thì không thể có những sản phẩm cho bay đạt chất lượng chuẩn.
Việc nâng cao tay nghề lao động chính là vấn đề xương sống của sản xuất.
Không bằng lòng với những thành quả đạt được qua từng năm, những người công nhân ấy.
Luôn ý thức được việc phải trau dồi nghiệp vụ, nếu không sẽ tụt hậu với chính bản thân.
Và đồng nghiệp khác trong và ngoài công ty.
Công đoàn công ty đã tạo điều kiện tối đa để công nhân được tham gia các lớp học bổ túc, nâng cao tay nghề lao động.
Khâu đầu tiên lúc chúng tôi mới vào thì là rất là khó.
Xong được kỹ thuật viên và đào tạo chỉ dẫn.
Nên là chúng tôi đã tiếp thu và có nhiều kinh nghiệm về vấn đề cho vay tới bây giờ.
Hành trình đi tìm chất phụ da xanh.
Cho xi măng trên đây cũng chính là hành trình mà mỗi người công nhân tự tìm thấy ý nghĩa cho cuộc sống của mình.
Xứng đáng là những người công nhân kỹ thuật cao trong thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa của đất nước.
Các anh, những kỹ sư và người thợ sản xuất đã cùng nhau vượt qua khó khăn thử thách.
Thực hiện đam mê và học tập, chia sẻ kinh nghiệm để chinh phục sản phẩm cho bay thân thiện và hữu ích cho cuộc sống.